Trong bối cảnh thị trường dầu khí thế giới đang giảm sút do giá dầu suy giảm.
Cũng như tình hình thực tế, nội lực đang gặp phải không ít khó khăn.
Tập đoàn Dầu khí Việt Nam cùng các đơn vị đã và đang nỗ lực hoàn thành mọi chỉ tiêu.
Nhiệm vụ được chính phủ giao.
Trong tháng công nhân, tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động đã được các đơn vị.
Trong toàn ngành phối hợp với chuyên môn triển khai sâu rộng, nghiêm túc, hiệu quả.
Nhằm nâng cao đời sống vật chất tinh thần, góp phần nâng cao hiệu quả sản xuất đơn vị.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ năm của tập đoàn.
Tập đoàn Dầu khí Việt Nam là một trong những đơn vị tiên phong trong lĩnh vực an toàn môi trường.
Đơn vị đã từng bước hoàn thiện các hướng dẫn kiểm soát an toàn môi trường.
Ứng phó với các sự cố đặc thù riêng của ngành, đảm bảo đạt các yêu cầu của công nghiệp dầu khí quốc tế.
Đối với trong ngành dầu khí nói chung, có thể nói là một cái lực lượng lao động có trình độ cao và đồng đều.
Chính vì vậy cho nên là bản thân mỗi cán bộ công nhân viên.
Người lao động đều ý thức một cách sâu sắc về cái vấn đề an toàn sức khỏe lao động trong môi trường dầu khí.
Thông qua những cái chương trình đào tạo, thông qua những cái tài liệu văn bản hướng dẫn về an toàn lao động.
Cộng với lại những cái kênh thông tin khác ngoài xã hội.
Hiện nay, Tập đoàn Dầu khí Việt Nam đã xây dựng được một ngành cơ khí dầu khí hiện đại.
Có khả năng đáp ứng một cách hiệu quả nhu cầu thăm dò.
Khai thác dầu khí thay cho những sản phẩm cơ khí trước đây phải mua của nước ngoài.
Trải qua một quá trình hình thành và phát triển, tích lũy kinh nghiệm, học hỏi không ngừng.
Ngành cơ khí chế tạo của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam đã từng bước làm chủ công nghệ.
Liên tục sáng tạo không ngừng để làm nên sự phát triển vượt bậc.
Từng bước hình thành ngành công nghiệp cơ khí trọng điểm về thiết kế.
Chế tạo giàn khoan dầu khí đáp ứng nhu cầu nội địa và vươn ra thực hiện những hợp đồng quốc tế.
Chủ động triển khai kế hoạch tìm kiếm, thăm dò dầu khí.
Giảm tới mức thấp nhất việc thuê dịch vụ từ các nhà thầu nước ngoài. Công ty vẫn cũng phải đảm bảo cái sản xuất kinh doanh cho các cái dự án của công ty đã, đang và đang triển khai theo đúng các cái tiến độ hiện hữu. Thì trong thời gian tới thì công ty vẫn phải tiếp tục tái cấu trúc công ty một cách tinh giản.
Bộ máy gọn nhẹ hơn để làm thế nào được là các cái dự án triển khai được hiệu quả, tối đa lợi nhuận cho công ty.
Hiện nay thì công ty vẫn đang triển khai, tiếp tục triển khai các dự án liên quan đến dự án Long Sơn, dự án Galat.
Chế tạo giàn khoan rất phức tạp, đòi hỏi trình độ công nghệ, kỹ thuật cao.
Và được kiểm định chất lượng nghiêm ngặt ngay từ khi còn trên bản vẽ thiết kế cho đến khi bàn giao cho chủ đầu tư.
Ngay cả những máy móc, thiết bị cho đến con người làm việc trên.
Giàn khoan ấy cũng được kiểm định đánh giá chất lượng.
Chính vì vậy, để có thể chế tạo và đưa vào hoạt động một giàn khoan công tác nghiên cứu.
Thiết kế đã được triển khai rất chặt chẽ.
Trong đó, với đặc thù trong công tác chế tạo giàn khoan dầu khí.
Công tác an toàn lao động đã được đơn vị luôn chú trọng triển khai.
Một trong những cái giải pháp đấy là công tác đào tạo, nâng cao nhận thức cho người lao động.
Và tăng cường công tác giám sát tại khu vực làm việc.
Đảm bảo người lao động tuân thủ.
Các quy trình quy định liên quan trong công việc.
Ngoài ra thì để khuyến khích người lao động báo cáo các mối nguy tại khu vực làm việc.
Chúng tôi thường xuyên xây dựng các chương trình thưởng an toàn.
Thì thưởng cho những người công nhân làm việc an toàn hàng tuần, hàng tháng.
Với các tiêu chuẩn và thông lệ quốc tế, chất lượng và an toàn luôn được coi là ưu tiên hàng đầu.
Công ty chế tạo giàn khoan dầu khí đã đạt được chứng chỉ.
Hệ thống quản lý an toàn và sức khỏe nghề nghiệp.
chứng chỉ hệ thống quản lý môi trường iso bốn mươi năm nghìn một hai nghìn mười tám
Tất cả nhân viên và nhà thầu phụ đều tuân thủ nghiêm ngặt tất cả các quy tắc được chỉ định.
Cho cả bảo vệ môi trường và sức khỏe nghề nghiệp.
Đối với những người lao động vừa mới vào làm việc tại công ty.
Chúng tôi gửi tới cái trung tâm đào tạo được chỉ định mà được cấp phép bởi nhà nước đào tạo ban đầu.
Sau đó chúng tôi tổ chức đào tạo nội bộ cho người lao động.
Về các cái quy trình, các cái quy phạm cũng như là các cái quy định của công ty để người lao động nắm rõ để tuân thủ.
Ngoài ra, hàng năm chúng tôi cập nhật đào tạo, cập nhật kiến thức nâng cao cho người lao động.
Để người lao động giao lưu, học hỏi kinh nghiệm, nâng cao trình độ chuyên môn.
Tay nghề, phấn đấu ngày càng nhiều kỹ sư giỏi, nhiều công nhân kỹ thuật bậc cao trong ngành dầu khí.
trong năm hai nghìn mười chín
2019, Tập đoàn Dầu khí Việt Nam đã tổ chức hội thi tay nghề dầu khí lần thứ 6 năm 2019.
Hội thi đã trở thành một truyền thống mới, là ngày hội tôn vinh những bàn tay vàng của đội ngũ người lao động dầu khí.
Thúc đẩy phong trào học tập, nghiên cứu khoa học, phát huy sáng kiến.
Rèn luyện tay nghề trong đội ngũ người lao động dầu khí.
Với sự phối hợp của các cơ quan quản lý nhà nước, sự tư vấn của các tổ chức quốc, tập đoàn dầu khí đã xây dựng.
Và hoàn thiện các tài liệu pháp luật về quản lý an toàn, sức khỏe nghề nghiệp, ứng phó sự cố tràn dầu và bảo vệ môi trường.
Song hành với đó, các công nghệ, thiết bị hiện đại có chỉ số phát thải thấp và áp dụng hệ thống quản lý môi trường.
Đã được các đơn vị ngành dầu khí đưa vào sử dụng, không chỉ góp phần bảo đảm an toàn, nâng cao hiệu suất lao động.
Mà còn bảo vệ, gìn giữ môi trường.
Chúng tôi từ công tác lập kế hoạch lên những phương án phòng ngừa, chuẩn bị cho những cái phòng ngừa những cái rủi ro đó được lập kế hoạch.
Từ những xuyên suốt, tuân thủ theo yêu cầu của luật định cũng như là phù hợp với những cái điều kiện thực tế sản xuất.
Cũng như là lực lượng của đơn vị tại chỗ thì tất cả những cái quy trình quy phạm được viết ra được tuân thủ đúng với những cái quy trình mình thực hiện.
Để vẫn đảm bảo công tác xử lý môi trường đạt triệt để 100%.
Và tuân thủ quy định pháp luật thì công ty vẫn đầu tư một cái hệ thống xử lý nước thải khoảng 4 tỷ để đảm bảo đầu ra là tuyệt đối đạt theo cái yêu cầu của pháp luật. Vâng. Thì.
Còn về các cái khí thải khác thì gần như là đều trong các lần giám sát định kỳ 3 tháng một lần đều nằm trong ngưỡng cho phép.
Là một trong những ngành kinh tế mũi nhọn của đất nước, có thể nói dầu khí đã góp phần quan trọng trong sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Để bảo đảm công tác vận hành và quản lý các hoạt động dầu khí được diễn ra thuận lợi, suôn sẻ.
Các cấp quản lý và các nhân viên ngành dầu khí đã luôn nỗ lực thực hiện đầy đủ những quy định về an toàn dầu khí của Thủ tướng Chính phủ.
Quyết định này quy định về quản lý an toàn trong hoạt động dầu khí, bao gồm tìm kiếm, thăm dò, phát triển mỏ, khai thác dầu khí, thu dọn mỏ, tàng trữ, vận chuyển dầu khí.
Lọc dầu, hóa dầu, chế biến dầu khí, kể cả các dịch vụ kỹ thuật phục vụ trực tiếp cho các hoạt động này được tiến hành trên đất liền.
Vùng biển thuộc chủ quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, trong đó tập trung vào các điều sau.
Về quản lý vận hành và bảo trì công trình dầu khí, trước khi vận hành công trình, tổ chức, cá nhân phải ban hành các quy định vận hành.
Quy trình xử lý sự cố và quy trình bảo trì cho máy, thiết bị, công trình. Các quy trình này phải được phổ biến, huấn luyện cho người lao động và lưu giữ tại công trình.
Trước và trong quá trình vận hành, tổ chức cá nhân phải kiểm tra, kiểm định, thử nghiệm thiết bị, máy, công trình theo quy định.
Các thiết bị cứu hộ cứu nạn phải được kiểm tra, thử nghiệm để đảm bảo khả năng sẵn sàng hoạt động trong tình huống khẩn cấp.
Tổ chức, cá nhân phải tiến hành sửa chữa, thay thế kịp thời các thiết bị hỏng hóc trên công trình nhằm đảm bảo an toàn cho con người, môi trường và công trình.
Tổ chức, cá nhân phải dừng ngay các hoạt động nếu các hoạt động này có thể gây nguy hiểm đối với con người, môi trường và công trình.
Thiết lập vùng an toàn xung quanh công trình dầu khí.
Quyết định của Thủ tướng Chính phủ nêu rõ, vùng an toàn xung quanh công trình dầu khí phải được thiết lập và bảo vệ bằng các biện pháp cần thiết.
Khoảng cách vùng an toàn đối với các công trình khoan, khai thác ngoài khơi là 500 m trở ra.
Tính từ các điểm ngoài cùng của công trình về mọi phía đối với công trình cố định và tính từ vị trí các mỏ neo đối với các công trình di động.
Đối với các công trình trên đất liền, bao gồm nhà máy chế biến khí, nhà máy lọc, hóa dầu, kho chứa, tuyến ống và các hạng mục khác đi kèm.
Phạm vi vùng an toàn và hành lang an toàn tuân thủ theo quy định của pháp luật.
Trong phạm vi 2 hải lý tính từ điểm ngoài cùng của công trình biển và từ hai bên theo tuyến ống.
Các phương tiện, tàu thuyền không được thả neo, trừ trường hợp các phương tiện phục vụ trực tiếp cho các hoạt động dầu khí.
Nghiêm cấm người không có nhiệm vụ xâm nhập vào hoạt động trong vùng an toàn, trừ các trường hợp đặc biệt do cơ quan quản lý có thẩm quyền quy định.